Khoa học đã chứng minh rằng phải đến khi lên 4 tuổi trẻ mới có thể sử dụng ngôn ngữ tương đối thành thạo.
Để biểu đạt suy nghĩ của mình. Vậy làm thế nào để hiểu được nhu cầu của một em bé chưa biết nói?
Nắm bắt được nhu cầu giao tiếp giữa cha mẹ và trẻ nhỏ, tọa đàm ngôn ngữ ký hiệu.
Bí quyết giao tiếp khi trẻ chưa biết nói đã cung cấp cho các bậc cha mẹ cái nhìn bao quát về ngôn ngữ ký hiệu.
Những lợi ích mà ngôn ngữ ký hiệu mang lại nhằm giao tiếp hiệu quả với trẻ.
Từ đó thúc đẩy sâu hơn mối tương tác giữa bố mẹ và trẻ sơ sinh.
Đến với chương trình, các bậc cha mẹ được lắng nghe chia sẻ của các diễn giả với các nội dung.
Các mốc phát triển ngôn ngữ của trẻ nhỏ, vai trò quan trọng của việc giao tiếp và kết nối với trẻ khi trẻ chưa biết nói.
Đồng thời, các câu hỏi của những người làm cha làm mẹ về các vấn đề.
Ở nước ngoài, việc dạy ngôn ngữ ký hiệu cho trẻ nhỏ hiện nay ra sao?
Việc dạy ngôn ngữ ký hiệu cho bậc cha mẹ và trẻ nhỏ tại Việt Nam có những thuận lợi và khó khăn gì?
Và những lời khuyên dành cho cha mẹ khi áp dụng việc dạy ngôn ngữ ký hiệu cho trẻ.
Cha mẹ nên bắt đầu từ đâu và làm cách nào để trẻ học và hiểu được những gì được chỉ dạy?
Cũng được các diễn giả giải đáp cụ thể, thấu đáo.
Chương trình được tổ chức nhân dịp ra mắt cuốn sách 150 ký hiệu ngôn ngữ giúp cha mẹ và trẻ sơ sinh hiểu nhau.
Của hai tác giả chuyên gia về ngôn ngữ ký hiệu người Pháp là Anne Gallon và Christian Nougaro.
Cuốn sách được coi là một công cụ hữu ích giúp các bậc cha mẹ giải mã con mình thông qua cách sử dụng các ký hiệu.
Để hỗ trợ ngôn ngữ nói, mở lối cho mình bước tới một mối quan hệ bền chặt ngay từ những năm tháng đầu đời với con. Khi mà trẻ chưa biết nói thì đấy là cái mà để phụ huynh và trẻ giao lưu với nhau, để hiểu nhau trong những hoạt động hàng ngày một cách đơn giản nhất. Còn khi mà trẻ lớn lên rồi thì đấy nó sẽ lại là một cách mà gia đình họ giao lưu với nhau.
mối quan hệ bền chặt ngay từ những năm tháng đầu đời với con
Nhất là tài liệu mà được dịch ra tiếng Việt thì thường khi mà trước kia thì Baby Hub có dựa vào tài liệu của Baby Einstein của Mỹ.
Để đưa ra các cái ký hiệu để giúp bổ trợ trong cái lớp học của Baby Hub.
Tuy nhiên thì nhân dịp này thì khi mà nhà xuất bản Đinh Tị có ra một quyển sách về ngôn ngữ ký hiệu của người Pháp.
Thì mình thấy rằng là nó rất là tiện cho những người làm nghề như mình.
Bởi vì từ đấy thì khi mà mình có thể dẫn chứng luôn từ sách ra và các ký hiệu đã được giải thích rất là rõ ràng rồi.
Thì như vậy là bố mẹ sẽ không ngại khi mà sẽ phải sử dụng cái ngôn ngữ ký hiệu của mình để giao tiếp với trẻ.
Ký hiệu là một công cụ quý giá, thôi thúc chúng ta kết nối với nhau một cách có ý thức hơn.
Dành thời gian cho nhau, mặt đối mặt, giao tiếp bằng mắt, chú ý đến lời nói của mình.
Học cách quan sát ngôn ngữ cơ thể của người khác và học cách nhận biết nhu cầu của bản thân.
Bằng cách kết nối như vậy và càng lúc càng để tâm vào đó, lòng tin sẽ lớn dần lên, cả tình yêu và sự tôn trọng cũng vậy.